Nhằm mang lại không khí Tết tới mọi gia đình, đặc biệt là những gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Một phiên chợ khá đặc biệt đã được tổ chức tại Hà Nội.
Điều đặc biệt tại phiên chợ này là ở chỗ mọi thứ hàng bày bán tại đây đều có giá không đồng một món.
Vào những ngày giáp Tết, khi nhà nhà người người gác lại những công việc bộn bề của năm cũ.
Tất bật sắm sửa đón một cái Tết mới, thì ông Lê Văn Sơn, huyện Mỹ Đức, Hà Nội và vợ vẫn phải nằm điều trị tại bệnh viện K.
Khi được phát thẻ mua đồ miễn phí tại phiên chợ Tết không đồng, ông cảm thấy rất xúc động. Các thứ hàng ở đây có 10 thứ thì mỗi một phiếu, một thẻ thì có 10 thứ. Thì chúng tôi cũng đã tìm để về thắp hương thôi. Bánh chưng, giò, rồi bưởi, rồi cái áo.
Còn đối với bà Nguyễn Thị Lân, huyện Mỹ Đức, Hà Nội, Tết năm nay có ý nghĩa đặc biệt hơn mọi năm.
Vì đây là lần đầu tiên gia đình.
Bà có một cây đào để trưng trong nhà vào dịp Tết. Hôm nay đến đây thì là coi như là mặt hàng thì bận năm nhà tôi không có canh đào. Hôm nay là tôi thích.
Tại phiên chợ, mọi thứ hàng bày bán như quần áo, bánh mứt kẹo, giò chả, gạo nếp, đỗ xanh.
Măng miến, nước mắm, dầu ăn, thịt, hoa quả, đồ gia dụng và nhiều mặt hàng thiết yếu khác phục vụ Tết.
Được bán với giá 0 đồng trên một món. Có rất nhiều bác thì là sau khi đã tích hết phiếu thì vẫn còn xin thêm một chiếc cho con, mà hoặc là giới thiệu là chồng tôi đang là ca gan, bản thân tôi cũng là ca, nhưng mà chúng tôi rất cần hai cái áo, là chúng tôi thực sự cảm thấy rất là xúc động, tại vì đã đến được đúng.
Tay người tiêu dùng hơn nữa lại trong dịp cuối năm cũng là lúc rất là bận rộn và chuẩn bị cho một cái năm mới thì cảm thấy rất là hạnh phúc. Từ phiên chợ này, bữa cơm Tết của nhiều gia đình không còn đơn sơ.
Không khí Tết trong nhiều ngôi nhà trở nên ấm cúng hơn nhờ có cành đào, cành quất.
Trẻ em có manh áo mới mừng xuân.
Những người nghèo không còn canh cánh nỗi lo trong lòng khi những ngày Tết đang cận kề.